Tình hình dịch bệnh tại một số huyện ngoại thành ở thành phố Hồ Chí Minh đang rất căng thẳng.
Riêng huyện Hóc Môn khi dịch bắt đầu bùng phát trở lại đã có 6.700 ca được ghi nhận trong tuần vừa qua.
Trước tình hình đó, ngành y tế thành phố và chính quyền huyện Hóc Môn đang cấp tốc khoanh vùng.
Và xử lý các ổ dịch mới bùng phát, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện tại toàn huyện Hóc Môn có 25 ổ dịch được phát hiện trong 2 tuần vừa qua.
Trong đó hai xã Xuân Thới Thượng và Bà Điểm là địa phương có số ca nhiễm nhiều nhất.
Với 9 ổ dịch được ghi nhận.
Đây cũng là hai xã có nhiều khu nhà trọ, khu công nghiệp và tiếp giáp với các quận huyện cũng như tỉnh khác. Ở xã này rất nhiều ca nhiễm, ở trạm y tế đấy đông lắm, từ sáng giờ nhiều lắm. Đây là vào xã đấy, hai mẹ con nó bị này, hai mẹ con bị F0. Những cái ca F0 nó sẽ ở ngoài ngoài cộng đồng rất là nhiều. Nên khi mở cửa ra cái là tất nhiên là phải dính thôi. Giờ đã được mở cửa thì một số người thậm chí mà người ta buôn bán nhỏ thì người ta cũng không biết rõ cái nguồn lây.
Khi mà họ về cái nhà trọ thì họ nhẹ và không có cái triệu chứng, cho nên họ tiếp xúc với nhiều người chung quanh.
Cho nên là cái lây lan cũng do một phần người ta chủ quan.
Huyện Hóc Môn đang cấp bách triển khai các phương án ứng phó với dịch.
Cụ thể, sau khi có quyết định cách ly tại nhà, các F không cách ly tại nhà sẽ dán biển cảnh báo trước cửa.
Và tăng cường giám sát f tự cách ly phát thuốc điều trị.
Địa phương cũng triển khai đẩy nhanh xét nghiệm.
Để khoanh vùng các ổ dịch trong phạm vi hẹp nhất và theo dõi diễn tiến của ổ dịch trong cộng đồng.
Để xác định các ổ dịch nóng để áp dụng các biện pháp mạnh hơn.
Sau khi chúng tôi là phát hiện ra những cái ca ở trong cộng đồng tăng như vậy.
Mà đặc biệt là các cái ổ dịch chúng tôi đã bóc tách ra những cái ca F0 này.
Và tiến hành cho phong tỏa những cái vùng địa phương.
Đồng thời cho cách ly, thực hiện 5K nghiêm ngặt ở những cái vùng này.
Và tiến hành là nói chung những cái ca này là không có cái triệu chứng.
Thành thử chúng tôi tiến hành là cấp thuốc để người ta uống và theo dõi điều trị tại nhà.
Nếu trường hợp trở nặng là chúng tôi tiến hành là chuyển đi là tuyến trên.
Mà cụ thể là chuyển lên bệnh viện Hóc Môn.
Để kịp thời ngăn chặn dịch bệnh và giảm thiểu đến mức tối đa số ca tử vong.
Sở Y tế tp hcm đã ngay lập tức bổ sung cho huyện Hóc Môn 15 trạm y tế lưu động.
Bao gồm 10 trạm của Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Còn lại thuộc Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn.
Bên cạnh đó, mỗi xã thị trấn của huyện Hóc Môn.
Cũng chủ động thành lập ít nhất một trạm y tế lưu động trên địa bàn.